Nhằm tạo sân chơi bổ ích và thúc đẩy việc đào tạo nguồn nhân lực về an toàn thông tin có trình độ cao.
Hiệp hội An toàn Thông tin Việt Nam phối hợp với Cục Công nghệ Thông tin tổ chức lễ khai mạc vòng thi sơ khảo khu vực phía Bắc.
Cuộc thi quốc gia sinh viên với an toàn thông tin.
Cuộc thi nhằm phát hiện, bồi dưỡng tài năng và nâng cao nhận thức về an toàn thông tin cho sinh viên các trường đại học.
Qua đó khuyến khích, đẩy mạnh hoạt động nghiên cứu, dạy học và nâng cao nhận thức về an toàn thông tin trong các nhà trường.
Đây cũng là một hoạt động quan trọng thuộc khuôn khổ sự kiện thường niên Ngày hội An toàn thông tin Việt Nam hàng năm của Hiệp hội An toàn thông tin Việt Nam.
Qua 11 lần tổ chức, cuộc thi năm nay thu hút số đội thi cao nhất từ trước đến nay với sự tham gia của 31 cơ sở đào tạo đại học với 70 đội thi.
Vòng thi sơ khảo được tổ chức đồng thời ở cả ba địa điểm Hà Nội, Đà Nẵng và Thành phố Hồ Chí Minh.
Các thí sinh làm bài thi trực tuyến trong vòng 8 tiếng, đề thi tập trung vào hai kỹ năng tấn công và phòng thủ mạng.
Dự kiến lễ tổng kết cuộc thi và trao bằng khen của Bộ Giáo dục Đào tạo cho các đội đoạt giải cao sẽ được tổ chức tại Hội thảo quốc tế Ngày An toàn Thông tin Việt Nam năm 2018 vào ngày 30 tháng 11 năm 2018 tại Hà Nội.